các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trưởng Viện Quản lý Kinh tế Trung ương CM. Vâng, lời đầu tiên xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Và trước khi đến với những chia sẻ của vị khách mời ngày hôm nay, kính mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Mới đây nhất, Hội nghị Bộ trưởng giữa kỳ lần thứ 5 các nước đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP đã tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản.
Bộ trưởng và Thứ trưởng phụ trách của 16 nước thành viên bày tỏ mong muốn tiếp tục các cuộc đàm phán với những tiến triển nhanh chóng.
6 quốc gia đàm phán RCEP gồm 10 nước Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á cùng với Nhật Bản, Trung Quốc, Ấn Độ, Hàn Quốc, Australia và New Zealand.
RCEP bắt đầu đàm phán từ năm 2013 với các nước tham gia chiếm một nửa dân số thế giới và 1/3 kim ngạch thương mại toàn cầu.
Các chuyên gia kinh tế nhận định, so với các hiệp định đã ký, RCEP có mức độ cam kết mở rộng và cam kết tự do hóa sâu hơn trong thương mại hàng hóa, dịch vụ và đầu tư. Đặc biệt, các nước thành viên.
rcep có mức độ cam kết mở rộng và cam kết tự do hóa sâu hơn trong thương mại hàng hóa dịch vụ và đối tượng

Thuận lớn hơn. Đối với RCEP, Việt Nam và Campuchia là hai quốc gia có mức độ phát triển thấp hơn các nền kinh tế còn lại, nên cơ hội để Việt Nam và Campuchia hưởng lợi từ hiệp định này là rất lớn. Hơn nữa, Việt Nam mới ở giai đoạn đầu của tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, trong khi RCEP lại có mức độ cam kết hội nhập sâu, rộng hơn về thương mại, đầu tư. Điều này sẽ có tác động mạnh mẽ, tích cực đến hoạt động xuất khẩu, thu hút đầu tư và tăng trưởng kinh tế của Việt Nam. Vâng, trở lại với nội dung chính của chương trình. Vâng, thưa bà Tuệ Anh là chúng ta có thể thấy là Việt Nam là một